Nga đã thực hiện các đợt không kích vào thủ đô Kiev trong đêm.
Các quan chức Ukraine cho biết đây là cuộc tấn công bằng máy bay không người lái, gọi tắt là UAV, lớn nhất của Nga.
Nhằm vào Kiev kể từ đầu cuộc xung đột và diễn ra trong bối cảnh Kiev kỷ niệm ngày thành lập ngày 28 tháng 5.
Lực lượng không quân Ukraine cho biết đã bắn hạ 52 trong số 54 UAV do Nga phóng.
Ukraine coi đây là cuộc tấn công với số lượng UAV cảm tử nhiều kỷ lục.
Thị trưởng Kiev cho biết đây cũng là vụ tấn công gây chết người đầu tiên nhằm vào Kiev trong tháng 5 và là vụ tấn công thứ 14 trong tháng này. Чотири безпілотних літальних апарати «Шахед». Дозволяє вразити всі повітряні
Các mảnh vỡ UAV rơi xuống đã khiến một người đàn ông 41 tuổi thiệt mạng.
Các cuộc tấn công trong đêm xảy ra vào Chủ nhật cuối cùng của tháng 5, khi thủ đô của Ukraine kỷ niệm ngày Kiev.
ngày kỷ niệm chính thức thành lập cách đây 1541 năm.
Nga chưa bình luận gì về vụ tấn công bằng UAV vào Kiev nói trên.
Trước đó một ngày, Thứ trưởng Ngoại giao Nga nhấn mạnh giải pháp hòa bình chỉ có thể thực hiện nếu lực lượng vũ trang Ukraine.
Ngừng hành vi thù địch và phương Tây ngừng cung cấp vũ khí.